Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định điều động hiệu trưởng.
Trường Đại học An ninh Nhân dân, giữ chức vụ Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đồng thời bổ nhiệm hiệu trưởng mới đối với trường Đại học An ninh Nhân dân.
Theo đó, Thiếu tướng Phan Xuân Tuy, hiệu trưởng trường Đại học An ninh Nhân dân.
Được điều động giữ chức vụ Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân kể từ ngày 1.
Đồng thời, Thiếu tướng Đoàn Minh Lý, Phó Cục trưởng Cục An ninh Nội địa được bổ nhiệm giữ chức vụ.
hiệu trưởng trường đại học an ninh nhân dân kể từ ngày một sáu hai nghìn hai mươi hai
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao các quyết định về công tác cán bộ.
Đối với hai đồng chí Phan Xuân Tuy và Đoàn Minh Lý.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, đồng chí Trần Quốc Tỏ chúc mừng Đảng ủy Ban Giám hiệu Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Và chúc mừng đối với hai đồng chí đã được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Tin tưởng trong vai trò mới, tân hiệu trưởng trường Đại học An ninh Nhân dân sẽ không ngừng phấn đấu.
Tiếp tục rèn luyện, phát huy kinh nghiệm và trải nghiệm của bản thân để xây dựng đơn vị trong sạch.
Vững mạnh, tiêu biểu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Chiều nay 28 tháng 5, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân năm 2022.
Đây là khóa huấn luyện đầu tiên của Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 tại khu vực miền Trung.
Năm 2022, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 đã tiếp nhận và huấn luyện 1.558 chiến sĩ.
Trong đó tiểu đoàn 3 tại khu vực miền Trung.
Tiếp nhận 353 chiến sĩ được quản lý và bố trí huấn luyện tại xã Bình Phục, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Sau 3 tháng huấn luyện, sức khỏe, đạo đức, nhận thức và ý thức tổ chức kỷ luật của các chiến sĩ được nâng lên.
Đảm bảo đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chiến đấu trong lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, nắm chắc và sử dụng thành thạo các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ được trang bị trong lực lượng công an nhân dân.
Kết quả công tác huấn luyện được lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động ghi nhận, đánh giá cao.
Kết thúc khóa huấn luyện, 100% chiến sĩ đạt yêu cầu, trong đó hơn 83% đạt khá giỏi.
Qua thời gian đào tạo với kết quả tốt, các chiến sĩ đều đã sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Đây là nguồn nhân lực sẽ bổ sung thêm vào đội ngũ cảnh sát cơ động có chất lượng cao.
Góp phần ngăn ngừa hoạt động của các loại tội phạm, đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Cũng trong ngày hôm nay, Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đóng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Và tiểu đoàn 3 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ đóng quân tại tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện 160 công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia trong lực lượng công an nhân dân năm 2022.
Tại buổi lễ bế giảng.
Lãnh đạo Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đã biểu dương các chiến sĩ mới trong thời gian huấn luyện đã khắc phục mọi khó khăn gian khổ.
Vượt qua mọi thử thách để đạt thành tích cao nhất trong học tập và rèn luyện.
Bên cạnh đó đã nắm vững những kiến thức cơ bản về công tác công an, những bài học nghiệp vụ, kỹ chiến thuật, quân sự võ thuật.
Để vận dụng vào quá trình công tác sau khi kết thúc khóa huấn luyện về các đơn vị mới.
Kết quả có 100% chiến sĩ đạt yêu cầu, trong đó có 80% đạt loại khá giỏi.
Tại Quảng Ngãi, sau 3 tháng huấn luyện theo chương trình khung của Bộ Công an, hơn 190 chiến sĩ đã hoàn thành chương trình huấn luyện.
Với các nội dung kiến thức cơ bản về chính trị, pháp luật, nghiệp vụ, điều lệnh, quân sự, võ thuật, phòng cháy, chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Ngoài chương trình khung huấn luyện, đơn vị còn tổ chức cho chiến sĩ mới huấn luyện ngoại khóa.
Như huấn luyện kết hợp rèn luyện thể lực theo 4 nội dung chiến sĩ công an khỏe, tổ chức các môn bóng đá, bóng chuyền, hành quân rèn luyện.
Kết quả, 100% các chiến sĩ đều đạt yêu cầu huấn luyện và được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cấp chứng chỉ hoàn thành chương trình huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, tại địa bàn thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, dù chỉ ra đời chưa đầy một năm.
Thế nhưng mô hình tổ liên kết đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cổng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái đã phát huy hiệu quả tích cực, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại đây.
Đã thành thông lệ, hơn nửa năm nay, cứ mỗi buổi chiều, các thành viên của tổ liên kết bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực cổng bệnh viện đa khoa tỉnh Yên Bái lại tập trung đi tuần tra tại đây.
Với nhiệm vụ chính là nhắc nhở người dân tuân thủ hành lang an toàn giao thông, bảo đảm cho các phương tiện y tế, người dân vào khám chữa bệnh an toàn. Cùng với đó là đấu tranh với các tệ nạn, các hành vi vi phạm quy định tại khu vực cổng bệnh viện. Một trong những cái yếu

Để an ninh trật tự đối với bệnh viện, đặc biệt trong các cái tua trực, gần như từ khi có cái mô hình này mà chúng tôi cũng không xảy ra các cái hiện tượng mất an toàn trong bệnh viện và cũng không có các cái sự cố về bạo hành nhân viên. Đến thời điểm hiện tại, Công an xã Giới Phiên cũng đã huy động các thành viên tổ liên kết này.
Tổ chức tuần tra một số địa bàn giáp danh bệnh viện và một số khu vực khác trên địa bàn xã.
Cùng với đó, huy động thêm các thành viên là đồng bào dân tộc thiểu số, góp phần nâng cao hiệu quả trong quá trình hoạt động.
Đặc biệt là tuyên truyền pháp luật tới người dân.
Bởi trên địa bàn xã Giới Phiên hiện có hơn 4.000 nhân khẩu, trong đó có không ít đồng bào dân tộc thiểu số.
Về cơ bản mà nói thì lực lượng tham gia tổ liên kết này thì là những người mà tâm huyết và nhiệt tình với công việc.
Chưa qua đào tạo một trường lớp nào, họ trình độ có thể là 12 trên 12 nhưng có những người có thể 9 trên 12.
Vấn đề về tiếp xúc các cái văn bản, các cái nghị quyết của Đảng, của nhà nước là gọi là tiến bộ hơn so với các cái tầng lớp nhân dân khác.
Tuy nhiên nhưng mà cái vấn đề mà để mà hiểu biết về cái cách giải quyết vụ việc thì vẫn chưa đảm bảo và vẫn chưa thực hiện đúng cái yêu cầu mà theo chúng tôi đề ra.
Chúng tôi đang kiến nghị những vấn đề cần phải thường xuyên tổ chức lớp tập huấn hơn nữa.
Để hướng dẫn các cái thành phần.
Ở tổ liên kết này để người ta nắm được, hiểu được và các cái nguyên tắc hoạt động và cũng như là các cái kiến thức pháp luật.
Từ đó có thể tuyên truyền cho bà con nhân dân hiểu cái đường lối chủ trương chính sách của Đảng và các cái quy định của địa phương làm sao cho nó phù hợp.
Vâng thưa quý vị, tổ liên kết đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cổng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Dù đã đi vào hoạt động một cách nề nếp, phát huy hiệu quả.
Thế nhưng các thành viên tham gia đã và đang cần được tập huấn.
Hỗ trợ nhiều hơn từ phía các cơ quan chức năng, đặc biệt là cần có chính sách phù hợp.
Và để đáp ứng yêu cầu thực tiễn đặt ra, Bộ Công an đã và đang hoàn thiện dự thảo luật.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở để trình Quốc hội cho ý kiến.
Điều 15 dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở quy định.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được huấn luyện, bồi dưỡng về chính trị, pháp luật.
Nghiệp vụ, được tham gia diễn tập, hội thi để nâng cao khả năng thực hành.
Cùng với đó, dự thảo luật cũng quy định về bảo đảm kinh phí hoạt động, trang bị cơ sở vật chất.
Của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Những quy định này sẽ góp phần nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của tổ liên kết bảo đảm an ninh trật tự.
Tại khu vực cổng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái nói riêng.
Cũng như lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trên cả nước nói chung. Vai trò của quần chúng nhân dân là tai mắt và chính nhân dân.
Sẽ là người tham gia đắc lực vào cái việc giữ cái ổn định đó.
Ở đất nước chúng ta một dải dài đường chim bay 1.650 km vuông với 7 vùng.
Rất đa dạng về văn hóa, rất đa dạng về phong tục, đặc biệt rất đa dạng về luật tục.
Tôi xin nhấn mạnh thêm luật tục và pháp quốc, luật tục và luật pháp là vấn đề lớn, tôi xin nói ở phần cuối cùng.
Cho nên nếu không xuất phát.
Từ sự đa dạng của dân tộc, sự phong phú của quốc gia, thì việc kiến lập một nhà nước pháp quyền đặc biệt cần một đạo luật căn bản nhất trong thời điểm hiện nay.
Về vấn đề vai trò của quần chúng trong việc tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là một vấn đề đại sự.
Thực hiện được một cái điều lớn lao hơn mà Đảng ta mong đợi.
Tức là phải tăng cường kiểm soát quyền lực bằng sức mạnh của nhân dân và có cơ chế đảm bảo cho nhân dân.
Thực hiện cái quyền đó thì cái luật này ra đời sẽ đáp ứng được cái đòi hỏi đó của chúng ta trong sự phát triển và hội nhập quốc tế hiện nay.
Hiện cả nước có 103.568 thôn, tổ dân phố, có gần 73.000 người đang tham gia hoạt động trong lực lượng bảo vệ dân phố.
Trên 89.000 công an xã bán chuyên trách đang được tiếp tục tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và khi luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được ban hành.
Quần chúng nhân dân sẽ có nhiều điều kiện thuận lợi hơn, góp phần tích cực hơn trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng thời phát huy hơn nữa vai trò làm chủ của nhân dân trong xây dựng và phát triển địa phương nơi sinh sống.
Thưa quý vị và các đồng chí, dự án nuôi em Mộc Châu của đoàn.
Thanh niên Công an tỉnh Sơn La triển khai từ tháng 1 năm 2021 không chỉ thực hiện sứ mệnh nuôi các em nhỏ nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
đang theo học tại các lớp học mầm non, tiểu học trên địa bàn.
Mà còn triển khai các dự án bổ trợ hạnh phúc cho em nhằm hướng tới giá trị nhân văn, xây cho em hạnh phúc, trao cho em tương lai tươi sáng.
Trong thời gian vừa qua, chương trình đã giúp đỡ được hàng trăm các điểm trường, hàng ngàn các em nhỏ có những bữa ăn no.
Giúp cho nhiều hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn có nơi ăn trốn ở.
Với giá trị nhân văn sâu sắc, dự án đã nhận được nhiều sự tin tưởng, chung tay ủng hộ của các mạnh thường quân và quần chúng nhân dân.
Tô thắm thêm hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, từ nhân dân mà ra, vì nhân dân phục vụ.
Hôm nay, gia đình em Vì Tương Lai tại bản A Má 2, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Rộn rã tiếng nói cười, những nụ cười rạng ngời, những ánh mắt long lanh xúc động.
Khi được đoàn thanh niên công an tỉnh và các lực lượng chức năng đến bàn giao.
Khánh thành ngôi nhà hạnh phúc từ dự án Hạnh phúc cho em của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh trao tặng.
Hôm nay gia đình tôi hết sức vui mừng, xúc động khi được Đoàn Thanh niên Công an tỉnh trao tặng ngôi nhà hạnh phúc.
Không chỉ có nhà mà còn đầy đủ đồ đạc trong gia đình. Tôi cảm kích và xúc động nhiều lắm.
Rất tiếc con trai tôi không có ở nhà để chứng kiến hạnh phúc này.
Con trai tôi đang đi điều trị ở bệnh viện nên không có mặt dự buổi khánh thành được.
Tôi và gia đình cảm ơn đoàn thanh niên công an tỉnh nhiều lắm.
Gia đình em Vì Tương Lai, học sinh trường mầm non Lóng Sập, hiện đang sống tại bản A Má 2.
Xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bố là Vì Văn Nguyễn, nguyên là cán bộ y tế bản, đang mắc bệnh suy thận giai đoạn cuối.
Sức khỏe yếu kém nên không còn khả năng lao động.
Trước đây, gia đình 5 thành viên phải sống trong một túp lều sập sệ.
Nhưng kể từ ngày hôm nay.
Gia đình em vì tương lai sẽ không còn phải sống và sinh hoạt trong ngôi nhà tạm bợ.
Cùng với nỗi lo sợ mỗi khi vào mùa mưa bão nữa.
Ngôi nhà cấp 4 rộng hơn 40 m hai với tổng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Được trang bị đầy đủ các vật dụng sinh hoạt cần thiết.
Các em hôm nay đã có riêng cho mình một góc học tập với đầy đủ đồ dùng.
Để viết cho cuộc đời mình một tương lai đầy tươi sáng.
Trong thời gian qua, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã khánh thành.
Bàn giao hai ngôi nhà hạnh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Ủng hộ dự án và mong rằng là dự án ngày càng lớn mạnh để giúp được cho các giúp và xây dựng được rất là nhiều ngôi nhà hạnh phúc cho em nữa, cho các em nhỏ tại vùng cao nơi biên giới.
Trong thời gian tới thì dự án Hạnh phúc cho em.
dưới sự điều hành của đoàn thanh niên công an tỉnh
Sẽ tiếp tục vươn xa nữa đến các huyện, đến các hoàn cảnh còn khó khăn.
Dự án Hạnh phúc cho em sẽ lan tỏa những cái tinh thần.
Những hạnh phúc của cộng đồng tới những hoàn cảnh khó khăn.
Giúp cho những hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Các em nhỏ học tập tốt hơn.
Từ một dự án nhỏ nuôi em Mộc Châu.
Sau khi được nâng cấp thành dự án cấp tỉnh.
và trực thuộc Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Sơn La.
Cùng với sự quan tâm, chỉ đạo sát sao của Đảng ủy.
Ban giám đốc công an tỉnh.
Dự án đang dần lan tỏa sự yêu thương, nhân ái.
Tới rộng khắp các địa bàn vùng sâu vùng xa.
Vùng cao biên giới của tỉnh Sơn La.
Đây là hoạt động ý nghĩa, thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách của lực lượng công an Sơn La.
Giúp cho nhân dân có được cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Giúp cho các em nhỏ vững bước tương lai.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nông Mạnh Thế.
Trú tại thôn Nà Bài, thị trấn Bằng Lũng.
Huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn về tội giết người.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 16 tháng 10 năm 2021.
Sau khi đến quán cà phê của ông Đặng Văn Tuân.
Ở thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Để trả tiền mua bàn ghế.
Nông Mạnh Thế đã nảy sinh mâu thuẫn với ông Tuân.
Tức giận, Thế sang khu vực hát karaoke tại quán.
Yêu cầu mọi người đang hát ra về.
Rồi thế tắt các thiết bị điện.
Tại đây, Thế đã có hành vi tát vào mặt của một người phụ nữ.
Khi bị hỏi lý do vì sao tắt các thiết bị điện trên.
Thấy vợ mình bị tát, Hoàng Viết Trung đã lao vào đánh Thế.
Và đuổi Thế ra khỏi phòng hát.
Thế bỏ về nhà lấy dao nhọn quay lại quán.
Đâm thẳng vào vùng ngực trái của Trung.
Khi Trung bỏ chạy, Thế tiếp tục cầm dao đuổi theo chém liên tiếp vào Trung.
Gây tỷ lệ thương tích là 21.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 7 năm tù.
Cộng với hình phạt 2 năm 8 tháng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Do Tòa án quân sự quân khu 1 tuyên trước đó.
Buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung là 9 năm 8 tháng tù.
Các phòng nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với công an quận Bình Tân.
Điều tra nghi vấn bạo hành trẻ em dẫn đến tử vong.
Trước đó sáng ngày 27 tháng 5, một phụ nữ 37 tuổi.
Trú tại quận Bình Tân, giao con mình là cháu bé 1 tuổi cho người phụ nữ trông giữ như mọi ngày.
Đến 9 giờ 45 phút cùng ngày, người trông bé gọi cho mẹ cháu bé nói.
Cháu bị ho, ọc sữa và cơ thể tím tái.
Cháu bé được đưa đến bệnh viện cấp cứu ngay sau đó nhưng cháu tử vong.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy cháu bé bị đa chấn thương vùng bụng.
Nghi do bạo hành.
Qua lấy lời khai, người trông cháu bé khai nhận do cháu bé bị ói, ọc sữa.
Nên đã dùng tay đánh nhiều cái vào vùng bụng cháu.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Sau một thời gian theo dõi, nắm tình hình, vào trưa ngày hôm nay 28 tháng 5.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã triệt phá thành công một sòng bạc quy mô lớn.
Tại khu vực tổ 4, khóm Phó Quế, phường Mỹ Long liên quan đến 30 đối tượng.
Tăng vật thu giữ trên 190 triệu đồng.
Trong lúc các đối tượng đánh bạc dưới hình thức đánh bài tại khu đất trống.
Nhà bà Quách Thị Mỹ Lệ.
Lực lượng công an thành phố Long Xuyên bất ngờ ập vào, chốt chặn, bắt giữ 30 đối tượng có liên quan.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 5 bộ bài tay trên 190 triệu đồng.
Xung quanh khu vực đánh bạc và trên người các đối tượng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại thời điểm tụ điểm bị triệt phá, nhiều đối tượng có thái độ manh động, la ó.
Nhưng tình hình nhanh chóng được ổn định.
Hiện lực lượng công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng để xử lý.
Thưa quý vị, trước tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn có những diễn biến phức tạp.
Với phương thức thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh, phát huy tinh thần mưu trí dũng cảm.
Kiên quyết đẩy lùi cái chết trắng ra khỏi đời sống xã hội.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm ma túy, góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Vào hồi 21 h ngày 21 tháng 5.
Tại khu vực km ba trăm hai.
Cộng 200 quốc lộ 37 thuộc địa phận thôn Ngã Ba, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành kiểm tra một xe ô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua đó bắt giữ một đối tượng trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La là người cho thuê xe cùng tăng vật là 5 bánh heroin.
Trước đó, hồi 12 h ngày hai tháng 4, tại phòng 201 nhà nghỉ Tây Bắc Xanh thuộc thôn Nước Nóng, xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng A Hồng.
Sinh năm 1997, trú tại bản Ngài Thầu, xã Nà Bùng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ 90 gói ni lông bên trong chứa 18 viên ma túy tổng hợp có khối lượng hơn 1.500 gram.
Đây là vụ mua bán ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái được phát hiện bắt giữ.
Toàn bộ số ma túy trên do tôi mua của một người không biết tên tại Lào rồi mang về xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái để tiêu thụ.
Thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Tính từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn tỉnh Yên Bái đã tổ chức đấu tranh.
Bắt giữ 75 vụ, 124 đối tượng có hành vi phạm tội về ma túy.
Thu giữ gần 4 kg heroin, trên 4 kg ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong đó riêng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã đấu tranh bắt giữ 15 vụ, 19 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 3 kg heroin, trên 4 kg ma túy tổng hợp.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi xảo quyệt, các đối tượng hoạt động chủ yếu vào ban đêm.
Khi bị phát hiện và bắt giữ, các đối tượng kiên quyết chống trả và không phối hợp điều tra.
Các đối tượng hoạt động theo đường dây ổ nhóm, hoạt động theo dòng tộc họ hàng, lôi kéo nhiều người trong gia đình và tham gia.
Thứ hai nữa là địa bàn đồi núi rất hiểm trở, nguy hiểm, phức tạp trong quá trình trinh sát thu thập thông tin.
Xác minh đầu mối, xác định sơ đồ địa điểm nơi các đối tượng hoạt động về ma túy.
Thứ ba nữa là các đối tượng manh động, sẵn sàng chống trả lại quyết liệt lực lượng chức năng.
Có những đối tượng là trong người đã có những cái đồ nóng như súng.
Dao này, mìn này và cả súng kíp nữa.
Lúc nào cũng sẵn sàng để khi mà để lực lượng công an phát hiện ra là các đối tượng sẵn sàng chống trả luôn.
Trước mắt, chúng tôi sẽ tập trung phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho quần chúng nhân dân.
Từ đó để quần chúng nhân dân tố giác phát hiện những đường dây, những tụ điểm phức tạp trên địa bàn.
Để áp dụng các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt phá.
Bên cạnh đó chỉ đạo lực lượng cảnh sát ma túy.
Theo hệ lực lượng xuống cơ sở, tăng cường công tác nắm tình hình.
Đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, chủ động đấu tranh bóc gỡ với những tụ điểm phức tạp trên địa bàn.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, công an các huyện, thị xã, thành phố.
Xác định những tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm phức tạp về ma túy.
Để tổ chức phòng ngừa, phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi phạm tội.
Những nỗ lực và quyết tâm của toàn lực lượng.
Trong đó mũi nhọn là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã và đang góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn, giữ gìn sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.